Thưa quý vị, với chiêu thức đem các gói hàng vô giá trị, tìm người vận chuyển với điều kiện ứng trước tiền hàng.
Rất nhiều shipper đã mắc bẫy của những kẻ lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với đối tượng Lê Hồng Ngọc, sinh năm 2002, trú tại huyện Đại Từ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan công an, do nợ nần nhiều nên là Lê Hồng Ngọc đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác để trả nợ.
Bản thân Ngọc từng làm nghề giao hàng, shipper nên đã tham gia các nhóm shipper trên ứng dụng Zalo, Facebook để thực hiện hành vi phạm tội.
Thì Ngọc đóng các túi hàng bên trong đựng cát và túi bóng, ghi thông tin người nhận là giả.
Sau đó thì Ngọc thông báo với các quản lý nhóm shipper để tìm người vận chuyển đơn.
Khi shipper liên hệ, Ngọc yêu cầu.
Ứng trước một số tiền nhất định và chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn như trên thì từ đầu tháng 2 năm 2024, Ngọc đã chiếm đoạt trên 4 triệu đồng của nhiều shipper.
Số tiền này thì Ngọc trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Đến ngày 26 tháng 2, Ngọc bị một nhóm shipper phát hiện và đưa đến cơ quan công an.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông.
Bắt giữ một đối tượng vận chuyển 900 bao thuốc lá ngoại.
Cụ thể vào lúc 21 h 15 phút ngày 1 tháng 3, tại khu vực cầu Danh Làng, ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Lực lượng làm nhiệm vụ tổ chức tuần tra kiểm soát.
Qua đó thì phát hiện một đối tượng điều khiển xe gắn máy mang biển kiểm soát 67L5 8810 chở theo nhiều túi ni lông màu đen chạy với tốc độ cao.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi đến khu vực bến đò Bùng Binh thì đã bắt giữ được đối tượng.
Qua lời khai ban đầu thì đối tượng khai trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Trên xe chở bốn túi ni lông màu đen có chứa 900 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero.
Tổng trị giá tăng vật khoảng 15 triệu đồng.
Đối tượng khai nhận là mua số thuốc lá trên của một người đàn ông bên Campuchia, sau đó mang về để bán kiếm lời.
Sau thời gian theo dõi, trinh sát đường đi nước bước của phân bón giả bán về nhiều tỉnh thành miền Trung và Tây Nguyên.
Mới đây thì Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá đường dây sản xuất, buôn bán phân bón giả quy mô lớn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức.
Có địa chỉ tại cụm công nghiệp Quán Lát, xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, do ông Nguyễn Đức Đề làm giám đốc.
Tại các kho sản xuất chứa hàng của công ty, phát hiện trên 271 tấn phân bón vi lượng giả.
Nhiều năm qua, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón giả bán trên địa bàn các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.

Trong khi một tổ công tác của công an huyện Krong Pak tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Tùng vì sợ bị thu giữ tài liệu vật chứng liên quan đến hoạt động tín dụng đen của mình, đối tượng đã bất ngờ dùng một con dao Thái Lan tấn công tổ công tác khi đang khám xét nhưng đã bị khống chế.
Tại nhà ở của đối tượng, tổ công tác đã thu nhiều tiền mặt và tài liệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen. Tại cơ quan công an, Võ Tấn Tùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Cai Lậy vừa khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Hồng Nhung khai nhận vào tháng 1 năm 2024, thông qua một người bạn, Nhung có cho anh Lưu Văn Hoàng Anh trú tại xã Long Tiên, huyện Cai Lậy vay 50 triệu đồng.
Đến hẹn không thấy anh Hoàng Anh trả tiền, sau nhiều lần gọi điện thoại đòi tiền không được, Nhung đã gọi các đối tượng đến nhà Hoàng Anh đòi tiền.
Khi đến nhà, các đối tượng đã dùng dao đe dọa uy hiếp vợ và con của anh Hoàng Anh, yêu cầu anh này trả tiền, sau đó Nhung trả tiền công cho mỗi người là 300.000 đồng.
Tại một bãi đất trống thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành, tổ công tác công an tỉnh An Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành bất ngờ ập vào bắt quả tang 16 đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5.300.000 đồng trên chiếu bạc.
mười tám triệu đồng trên
Người các đối tượng cùng nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc và các tăng vật có liên quan khác. Được biết là sòng bạc trên tuy mới hình thành nhưng đã thu hút nhiều con bạc trong và ngoài địa phương đến tham gia, gây mất an ninh trật tự tại địa phương. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe khách giường nằm và xe đầu kéo khiến 13 người thương vong.
Theo thông tin ban đầu thì.
Vào lúc hơn 6 giờ.
Sáng cùng ngày, xe khách chạy trên cao tốc Long Thành Dầu Giây rẽ vào trạm dừng nghỉ cuối cao tốc trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Tuy nhiên, ngay trên đường dẫn vào trạm dừng nghỉ thì xe khách đã va chạm với đuôi của xe đầu kéo phía trước, khiến cho đầu xe khách bị vỡ nát.
Vụ tai nạn khiến tài xế xe khách bị thương nặng và tử vong tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Hành khách đi trên xe hoảng loạn và có 12 người trên xe khách bị thương nhẹ, đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Cùng với công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức, công an huyện Củ Chi đã ra sức nỗ lực giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Làm tốt các mặt công tác công an, đặc biệt là trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh được biết đến là một vùng đất anh hùng, giàu truyền thống cách mạng.
Trong chiến tranh, Củ Chi có hàng ngàn người con đã chiến đấu kiên cường, anh dũng hy sinh.
Góp phần giành lại độc lập tự do.

Ngày nay, vùng đất từng ôm trong mình bao tổn thương mất mát vì đòn thù bom đạn, nay đã vươn mình phát triển.
Những cái thành tựu hết sức nổi bật. Củ Chi là đơn vị dẫn đầu cụm ngoại thành và đồng thời là được các sở ngành đánh giá là một đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua yêu nước của toàn thành phố. Và để mà kinh tế xã hội của Củ Chi phát triển được như vậy, nó nhờ cái sự nỗ lực và cố gắng của lực lượng công an rất là nhiều trong cái việc mà đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn của huyện Củ Chi.
Trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Ban chỉ huy Công an huyện Củ Chi đã yêu cầu các đội nghiệp vụ phát huy vai trò nòng cốt, tiên phong trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ động tham mưu, triển khai các phương án, kế hoạch đấu tranh phù hợp với đặc điểm tình hình thực tế.
Và theo chức năng nhiệm vụ được phân công. Huy động các lực lượng tham gia cùng lực lượng công an trong tuần tra, kiểm soát.
Phối hợp các ban ngành đoàn thể, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Qua đó, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự trong thời gian thực hiện cao điểm.
Không để diễn biến phức tạp trong dịp Tết Nguyên đán.
Ban chỉ huy công an huyện đã chỉ đạo toàn bộ lực lượng cán bộ chiến sĩ của các đội nghiệp vụ.
Cũng như là công an 21 xã thị trấn, ngoài công tác nắm tình hình đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tuyệt đối không để hình thành các tụ điểm phức tạp trên địa bàn, đặc biệt là cái tệ nạn xã hội như là cờ bạc.
Triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Từ công tác tuần tra, công tác nắm tình hình địa bàn cũng như là rà dựng các băng nhóm đối tượng.
Với quyết tâm chính trị cao để đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Về cái đợt cao điểm này đó thì đội cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Tại các bến bãi cũng như là bến xe Củ Chi, thực hiện những cái chuyên đề như là kiểm tra liên quan đến chất kích thích.
Ma túy, nồng độ cồn, vận chuyển hàng hóa.
Từ thực tế cho thấy, ở các địa bàn vùng ven của thành phố Hồ Chí Minh như huyện Củ Chi.
Không chỉ có đối tượng phạm tội tại chỗ mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối tượng đi ngang qua địa bàn.
Và thực hiện hành vi phạm tội, khiến tình hình an ninh trật tự tại địa phương diễn biến phức tạp.
Xác định được vai trò, nhiệm vụ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm trên đường phố.
Các tổ công tác 363 của công an huyện đã triển khai phương án tuần tra khép kín địa bàn.
Chủ động nhận diện, đánh trúng, đánh đúng vào các hệ loại tội phạm.
Đội cảnh sát hình sự tham mưu ban chỉ huy công an huyện kế hoạch tuần tra hỗn hợp.
Gồm các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát kinh tế, cảnh sát ma túy và cảnh sát giao thông.
Trong đó cảnh sát hình sự là tổ trưởng.
Chúng tôi đã xác định những tuyến địa bàn trọng điểm và xây dựng kế hoạch cụ thể.
Tiến hành tuần tra kiểm tra, đấu tranh ngăn chặn quyết liệt mạnh các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu trên đường phố.
Cùng với Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức, Công an huyện Củ Chi tiếp tục thực hiện hiệu quả.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tập trung trấn áp mạnh các loại tội phạm bảo vệ an ninh.
An toàn các lễ hội đầu năm mới.
Đặc biệt, chú trọng đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở và các tuyến trọng điểm.
Duy trì và đẩy mạnh công tác phòng cháy chữa cháy, không để cháy nổ xảy ra tại các hộ dân cư.
Đặc biệt là các điểm kinh doanh có điều kiện, nơi tập trung đông người.
Giữ vững an ninh an toàn trên địa bàn huyện Củ Chi.